Như phóng sự chúng tôi đã phát sóng gần đây, phản ánh về thực trạng di tích quốc gia chùa Bảo Phúc.
Tại thôn Giang Xá, thị trấn Trạm Trôi, huyện Hoài Đức, Hà Nội đang tôn tạo tu bổ.
Thì bất ngờ tạm dừng thi công, khiến ngôi chùa này giang dở suốt 5 năm nay.
Nhiều hạng mục công trình đang bị xuống cấp xâm hại khiến cho di tích cổ có tuổi đời hàng trăm năm.
Mất đi giá trị bản sắc và người dân thì không có nơi sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo.
Vậy tại sao lại xảy ra vấn đề này? Chúng tôi sẽ đi tìm câu trả lời trong phóng sự dưới đây.
Năm 1993, chùa Bảo Phúc được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng là di tích cấp quốc gia.
Theo tích xưa ghi lại, đây là nơi trước kia vua Lý Nam Đế đã từng ở.
Một di tích văn hóa tâm linh tưởng rằng phải được gìn giữ, bảo tồn thì nay lại bị hạ giải rồi bỏ đó.
Những pho tượng đã mục ải, những cấu kiện của ngôi chùa cổ cũng mục ruỗng.
Bởi công trình đã tạm dừng thi công quá lâu. Coi 5 năm trời rồi, vẫn cứ để phơi nắng phơi mưa như thế này. Cái lúc mà.
Được biết, xuất phát từ mong muốn bảo tồn và phát huy giá trị di tích của địa phương.
Tháng 6 năm 2015 và tháng 6 năm hai nghìn mười tám.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có hai văn bản.
Đồng ý thỏa thuận cho phép tu bổ tôn tạo hai hạng mục là Tam Bảo và nhà tổ của chùa.
Với hạng mục Tam Bảo khi thi công, chủ đầu tư phải bảo tồn tối đa các cấu kiện của công trình.
Văn bản là vậy, thế nhưng cách mà Ủy ban nhân dân thị trấn Trạm Trôi thực hiện lại hoàn toàn khác.
Nói là làm.
Ngày 9 tháng 12 năm 2016, Ủy ban nhân dân thị trấn Trạm Trôi đã lấy ý kiến nhân dân.
Về việc mở rộng hạng mục Tam Bảo, sau đó điều chỉnh thiết kế bản vẽ thi công.
Mở rộng toàn bộ kích thước bức gian, đồng thời tiến hành tháo rỡ, hạ giải.
Và đề xuất thay thế mới 100% cấu kiện gỗ.
Ngày 9 tháng 3 năm 2017, Cục Di sản Văn hóa đã có văn bản phúc đáp khẳng định.
Việc thay đổi bước gian, thay mới toàn bộ cấu kiện, thành phần kiến trúc gốc.
Là không phù hợp với Điều 32 Luật Di sản Văn hóa.
Khi các cấp chưa cho phép, tức là chưa có ý kiến mà mình đã, tức là chủ đầu tư.
Hoặc là nhân dân hoặc là Phật tử mà đã tự ý như vậy là thay đổi.
Thì cái đó, việc làm đó thì chắc chắn là sẽ là chưa đúng. Tôi khẳng định là chưa đúng.
Còn tất nhiên cái mức độ chưa đúng đến đâu thì có lẽ là cũng phải chờ.
Các cơ quan chức năng có ý kiến.
Tôi thấy rằng là ví dụ như là họ nói là thay 100% và mở rộng bước cột.
Thì hoàn toàn đấy là làm biến dạng di tích rồi.
mà chắc chắn là
Trong luật di sản cấm không được làm biến dạng di tích.
Thì đây là một điều đáng tiếc và tôi nghĩ là phải có một biện pháp nào đấy.
Để chấn chỉnh việc này càng sớm càng tốt.
Như vậy, việc tiền trảm hậu tấu của Ủy ban nhân dân thị trấn Trôi.
Trong quy trình triển khai tu bổ chùa Bảo Phúc.
Khi chưa được Cục Di sản Văn hóa thẩm định và chấp thuận phê duyệt điều chỉnh bản vẽ thi công.
Là nguyên nhân dẫn đến công trình giang dở.
Tuy nhiên, vì sao để công trình giang dở quá lâu dẫn đến xuống cấp?
Đang cần câu trả lời từ phía các cơ quan chức năng liên quan của huyện Hoài Đức.
Cũng như thành phố.